Thông qua các mối quan hệ quen biết, Khanh đã rủ hai thanh niên ở Cà Mau đi sang Campuchia để lao động.
Sau đó hai thanh niên này lại rủ thêm hai người phụ nữ đi cùng.
Sau khi đến thành phố Hồ Chí Minh, Khanh đón cả bốn người đưa xuống tỉnh Long An và tổ chức cho cả nhóm trốn sang biên giới Campuchia bằng đường tiểu ngạch.
Toàn bộ chi phí đi từ Cà Mau sang Campuchia đều do Khanh sắp xếp và chi trả.
Mục đích của Khanh là tổ chức cho cả bốn người trốn sang Campuchia lao động trái phép.
Tối qua tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ.
Lật xe chở gỗ khiến 6 người bị thương.
Trong lúc nhà anh Nguyễn Thành Tuân ở thôn Suối Loa, xã Ba Động, huyện Ba Tơ tổ chức sinh nhật cho con.
Thì xe đầu kéo biển kiểm soát 76C 65594 chở gỗ keo từ hướng xã Ba Sa, huyện Ba Tơ xuống khu kinh tế Dung Quất.
Đã bất ngờ lao vào bên đường, đâm vào ô tô 7 chỗ và bị lật, đổ tràn gỗ keo ra đường.
Hậu quả khiến 6 người bị thương phải đi cấp cứu, trong đó có hai phụ nữ mang thai và 4 trẻ em.
Riêng tài xế sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ điều tra làm rõ.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về hai tội danh mua bán trẻ em và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Tĩnh, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại số 6/17.
Phố Tứ Không, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đinh Xuân Phúc sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 17B ngõ 65.
Phố Bắc Sơn, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.